Ngày 13 tháng 10, Hội Liên hiệp Thanh niên, Hội Thầy Thuốc Trẻ và Hội Chữ thập đỏ tỉnh Nghệ An tổ chức chương trình khám tư vấn và cấp phát thuốc miễn phí cho hơn 300 người già, trẻ em và người có hoàn cảnh khó khăn thuộc giáo xứ Phi Lộc, xã Diễn Quảng, huyện Diễn Châu.
Tại chương trình, các tình nguyện viên là y bác sĩ của Bệnh viện Đa khoa, Trung tâm Y tế huyện Diễn Châu, Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Nghệ An đã tiến hành khám tổng thể, đo huyết áp, tư vấn cách phòng bệnh, giữ gìn sức khỏe và cấp phát thuốc miễn phí cho hơn 300 người dân là người già, trẻ em và người có hoàn cảnh khó khăn thuộc giáo xứ Phi Lộc, xã Diễn Quảng, huyện Diễn Châu.
Tổng trị giá đợt khám cấp thuốc miễn phí là khoảng 36 triệu đồng.
Ngoài ra, các bác sĩ còn hướng dẫn người dân về cách phòng chống một số bệnh truyền nhiễm qua đường ăn uống, tư vấn chế độ ăn uống đối với người cao tuổi, từ đó giúp bà con giáo dân nâng cao ý thức trong việc chăm sóc sức khỏe của bản thân và gia đình.